Ubnd tp Đà Nẵng vừa phê duyệt đề án mở rộng làng nghề truyền thống đá mỹ nghệ non nước Ngũ Hành Sơn.
Với tổng kinh phí thực hiện gần 45 tỷ đồng trong giai đoạn từ nay đến năm 2022.
Đề án nhằm mục tiêu đưa 100% các cơ sở sản xuất đáp ứng đủ điều kiện vào khu sản xuất làng nghề tập trung.
Với diện tích đất nghiên cứu quy hoạch là hơn 68 m hai thuộc phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Mục tiêu phát triển làng nghề trên cơ sở kết hợp hài hòa giữa phát triển kinh tế và phát huy, giữ gìn bản sắc văn hóa làng nghề.
Tạo cơ chế khuyến khích và chỉ ưu tiên những cơ sở sản xuất đá mỹ nghệ được mở rộng quy mô hoạt động sản xuất.
Và kinh doanh với sản phẩm điêu khắc thủ công có giá trị nghệ thuật đặc trưng làng nghề, có giá trị gia tăng cao.